Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 37 với việc cho ý kiến vào dự án luật thanh niên sửa đổi.
Đây là văn bản được kỳ vọng sẽ tạo ra hành lang pháp lý cho đối tượng là thanh niên.
Nhằm phát huy sức trẻ, khả năng, trí tuệ đóng góp vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tuy nhiên, hiện nhiều quy định trong dự thảo còn chung chung và chưa rõ ràng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì cuộc họp.
Theo báo cáo giám sát của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Nhiều quy định trong dự thảo dường như tạo ra đặc quyền, đặc lợi cho thanh niên so với những công dân khác.
Việc dự thảo luật liệt kê quyền, nghĩa vụ và các chính sách theo từng lĩnh vực.
Sẽ dễ dẫn đến trồng chéo, trùng lắp, mâu thuẫn, vừa thừa vừa thiếu so với các luật chuyên ngành.
Luật quy định thanh niên sẵn sàng bảo vệ Tổ quốc, trong khi luật nghĩa vụ quân sự.
Người ta nói rất rõ.
Thanh niên tới tuổi nào là phải thi hành nghĩa vụ quân sự.
Trường hợp nào được tạm hoãn, trường hợp nào được miễn, nói rất là rõ rồi.
Tuy nhiên chúng ta đưa vào một cái mục 5 của bảo vệ Tổ quốc thì lại nói chung chung.
Mình thiết kế một cái luật để thanh niên đọc xong là hiểu được cái ý nghĩa của cái luật.
Thấy được cái trách nhiệm, cái nghĩa vụ.
Và khi thực hiện trách nhiệm nghĩa vụ đó thì thanh niên có những cái quyền lợi gì?
Cho bản thân, cho gia đình.
cho gia đình cho xã hội và cho đất nước
Luật này phần lớn lại thể hiện là nghĩa vụ thì ít nhưng mà lại đòi hỏi Tổ quốc cho mình nhiều quá.
Quyền lợi đòi nhiều mà nghĩa vụ không thấy rõ.
Thế và cái tính cụ thể của cái dự án luật này báo cáo đồng chí là mang tính khẩu hiệu nhiều.
Hiệu nhiều lắm.
Chứ còn không cụ thể cái gì cả. Trong đây.
Trong dự thảo thì cũng còn rất nhiều các chính sách.
Thì nó còn chung chung, nó chưa có chính sách gì mới.
Hoặc là cái gọi là cái tính khả thi, cái khả năng bảo đảm của nguồn ngân sách.
Trong báo cáo thẩm tra của Ủy ban văn hóa thì có đưa ra tới 16 các cái chính sách.
Nhưng mà gọi là chính sách như thế thôi.
Còn cụ thể các chính sách như thế nào thì cũng chưa rõ.
Và nếu mà bổ các cái chính sách này ra thì không hiểu cái nguồn lực để mà đủ đáp ứng các cái.
Thực hiện các chính sách này nó như thế nào?
Trách nhiệm ở trong đây thì cũng chưa.
Chưa cụ thể.
Trên cơ sở ý kiến của các đại biểu, Thường trực Ủy ban đề nghị ban soạn thảo xác định lại cách tiếp cận.
Để từ đó xây dựng nội dung các quyền, nghĩa vụ và chính sách một cách khoa học.
Có giá trị trong thực tiễn thi hành.
Bên cạnh đó, cần tính đến mối quan hệ giữa luật thanh niên và các luật ở từng lĩnh vực.
Để đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp, tính thống nhất, đồng bộ của hệ thống pháp luật.